ASEAN không chỉ là thị trường rộng lớn với dân số hơn 600 triệu người, mà còn là khu vực kinh tế có quy mô GDP đạt gần 3.000 tỷ đô la Mỹ, đang phát triển mạnh mẽ với cộng đồng doanh nghiệp ASEAN năng động và sáng tạo.
Vai trò trung tâm của ASEAN ở khu vực, nhất là hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư, đã nhận được sự tham gia ủng hộ của cộng đồng doanh nghiệp quốc tế, bao gồm cả những tập đoàn hàng đầu trên thế giới.
Trong sáng nay ngày 8 tháng 12 tại Hà Nội, lãnh đạo các doanh nghiệp lớn của ASEAN đã chia sẻ tầm nhìn về những thách thức và cơ hội đầu tư kinh doanh ở ASEAN thông qua Hội nghị thượng đỉnh kinh doanh ASEAN Bloomberg 2016.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự và phát biểu khai mạc.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng khẳng định Việt Nam đang cùng các nước ASEAN tiếp tục củng cố, làm sâu sắc hơn nữa liên kết ASEAN, xây dựng một cộng đồng ASEAN vận hành theo luật lệ.
thực sự hướng tới cộng đồng asean
Người dân, bảo đảm tốt nhất quyền và lợi ích cho người dân, có quan hệ rộng mở với các đối tác có vai trò và vị thế ngày càng quan trọng ở cả trong khu vực và toàn cầu.

Khẳng định chính phủ Việt Nam đang nỗ lực cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh và chào đón tất cả các doanh nghiệp ASEAN và quốc tế đã chọn Việt Nam là điểm đến đầu tư tin cậy.